Gần 7 giờ sáng nay ngày 3 tháng 7, trên đường tránh lũ quốc lộ 1A đoạn qua xã Hồng Thủy.
Huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ba xe ô tô.
Trong đó có một xe khách làm cho nhiều người phải nhập viện.
Tại thời điểm trên, xe ô tô khách mang biển kiểm soát 17B 01210 đang chạy hướng Bắc Nam.
Đã xảy ra va chạm với xe đầu kéo và xe tải đang chạy hướng ngược lại.
Hậu quả khiến cho lái xe tải bị thương nặng và mắc kẹt trong xe và 5 người khác bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã đưa những người bị thương đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba.
Và Bệnh viện Đa khoa Lệ Thủy cấp cứu. Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.